Cái nhiệm vụ của mình rất là một cách linh hoạt, sáng tạo và hiệu quả. Trên thực tế, các nhà thuốc tư nhân đã thực hiện công việc tư vấn và bán các túi thuốc A cho người dân từ giữa đợt dịch lần thứ tư bùng phát.
Tại thời điểm nhân lực y tế ở tp hcm quá tải trầm trọng, nhiều người mắc Covid-19 trên địa bàn không thể tiếp cận được với trạm y tế địa phương hoặc bệnh viện.
Đã được các nhà thuốc tư vấn và bán các túi thuốc A nên yên tâm cách ly tại nhà để điều trị.
Gia đình này có thể cách ly tại nhà được, có điều kiện cách ly tại nhà và có gần tiệm nước Tây Hoàng Quy. Một phần nữa có gì alo Zalo với anh Dương anh giúp, còn nếu mà không có nhà thuốc anh Dương thì cũng hơi rối chút, hơi vất vả một chút. Việc huy động 6.500 nhà thuốc vào cuộc chiến chống Covid-19 được nhiều người trong giới chuyên môn đánh giá cao.
Bởi đây là nơi có nguồn nhân lực dược, y tế được đào.
Bài bản, có kiến thức chuyên môn nên hỗ trợ rất nhiều cho chính quyền địa phương, đặc biệt là trạm y tế địa phương trong bối cảnh số ca F0 tăng cao.
Thực ra cái chủ trương mà mời nhà thuốc vào tham gia vào cái hệ thống chống dịch là một chủ trương vô cùng sáng suốt.
Bởi vì ở trong nhà thuốc chúng ta hiện giờ sẽ là dược sĩ trung học, dược sĩ cao đẳng và dược sĩ đại học.
Và họ là những người có kiến thức chuyên môn.
Bây giờ chúng ta chỉ cần cập nhật thêm cho họ những cái kiến thức riêng biệt về Covid và chi hội dược nhà thuốc sẽ làm việc đó.
Bắt đầu từ chiều hôm nay thì 1 giờ chiều bắt đầu sẽ có những cái Zoom đầu tiên để chia sẻ với nhà thuốc là thế nào là bệnh Covid-19.
Thuốc điều trị trong Covid 19 là những nhóm nào, có tác động như thế nào tới bệnh nhân thì sẽ hỗ trợ cho ngành y tế rất là nhiều công việc.
Và tôi nghĩ là trạm y tế bây giờ là đang rất là quá tải.
Thì việc có thêm nhà thuốc tham dự vào sẽ là một cái ý kiến rất là hay.
Vừa qua, Tp Hcm đã kiến nghị Bộ Y tế xem xét tiếp tục hỗ trợ bổ sung.
Cần 1.000 bác sĩ và 2.000 điều dưỡng tham gia công tác phòng chống dịch.
Covid 19 tại tp hcm khi số ca nhiễm ngày càng cao.
Tuy nhiên, với việc gia tăng các ca bệnh nặng tại nhiều tỉnh thành.
Việc dùng chính nội lực của mình để giảm tải là giải pháp mà chiến lược cánh tay nối dài của ngành y tế hướng đến.
Trong ngày hôm nay 17 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tính đến thời điểm này đã tiêm vaccine mũi 2 cho 92% người từ 18 tuổi trở lên và tiêm vaccine mũi 3 cho 116.000 người.
Theo đó, Đồng Nai đã tiêm hơn 5 triệu.
Liều vaccine các loại do Bộ Y tế phân bổ, trong đó mũi 1 tiêm cho hơn 2,8 triệu người.
Mũi 2 hơn 2,5 triệu người và mũi 3 hơn 116 người.
Theo kế hoạch, trước ngày 31 tháng 12, tỉnh Đồng Nai sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 cho người dân và đẩy nhanh tiêm mũi 3.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Đồng Nai ghi nhận 32 ca tử vong do Covid-19.
Nâng tổng số ca tử vong từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay lên 1.130 trường hợp.
Số ca bệnh nặng, nguy kịch tăng, trong khi số giường bệnh ở tầng 3 còn lại ít. Ngành y tế đang triển khai mở rộng quy mô các giường hồi sức tích.
Cực trên toàn tỉnh. Riêng F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ đang cách ly tại nhà trong toàn tỉnh hơn 56.000 trường hợp.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đang thực hiện các giải pháp để giảm số ca tử vong thấp nhất có thể.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng nhằm sớm đạt mục tiêu 100% người dân toàn tỉnh được tiêm đủ liều vaccine. Tiếp tục với một số vấn đề khác, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn thông báo về phương án tổ chức giao thông phục vụ thi công kiểm định công trình đường hầm sông Sài Gòn. Thời gian cấm xe qua hầm sông Sài Gòn sẽ bắt đầu từ 23 giờ ngày 19 tháng 12 đến 4 giờ ngày 20 tháng 12 và tiếp tục từ 23 giờ ngày 20 tháng 12 đến 4 giờ ngày 21 tháng 12. Theo đó, sẽ có hai lộ trình thay thế cho
Từ quận 1 đi thành phố Thủ Đức và hai lộ trình thay thế cho hướng đi ngược lại từ thành phố Thủ Đức đi quận 1. Nhằm tăng cường đảm bảo an toàn giao thông, không để xảy ra ùn tắc, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị thông báo về thay đổi lộ trình lên các biển thông tin giao thông. Bên cạnh đó,